Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã công bố gói viện trợ quân sự mới trị giá 275 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Khẳng định Mỹ sẽ tiếp tục phối hợp với hơn 40 đối tác và đồng minh nhằm ủng hộ Ukraine.
Khoản viện trợ này nhằm giúp Ukraine tăng cường năng lực phòng thủ trên không.
Và cung cấp cho nước này đạn dược và các thiết bị quân sự để sử dụng trên thực địa.
Gói viện trợ quân sự sẽ bao gồm tên lửa cho hệ thống pháo phản lực cơ động cao HIMARS.
Đạn pháo 155 m, xe quân sự Humvee và máy phát điện, tuy nhiên không có chi tiết về các thiết bị phòng không.
Đây là gói viện trợ vũ khí và thiết bị quân sự thứ 27 của Mỹ dành cho Ukraine kể từ tháng 8 năm 2021.
Ước tính viện trợ quân sự mà Mỹ cung cấp cho Ukraine đã lên tới 20 tỷ đô la Mỹ.
Kể từ khi chính quyền Tổng thống Joe Biden lên.